Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2017, triển khai nhiệm vụ năm 2018, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông vừa cho biết.
Năm nay, Bộ sẽ tập trung hoàn thiện báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam.
Dự kiến tuyến đường sắt cao tốc này có tổng mức đầu tư lên tới 50 tỷ đô la Mỹ, khoảng 114.000 tỷ đồng.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ trình Chính phủ xem xét, báo cáo Quốc hội thông qua chủ trương đầu tư vào năm.
Giai đoạn từ năm 2020 đến năm 2030, triển khai xây dựng mới tuyến đường sắt tốc độ cao, đường đôi khổ 1.435 mm.
Ưu tiên xây dựng trước những đoạn tuyến có nhu cầu vận tải lớn.
Tầm nhìn sau năm 2050, triển khai tổ chức khai thác tốc độ cao tốc là 350 km trên giờ.